Mặc dù chưa bước vào giai đoạn đỉnh điểm khô hạn tại Tây Nguyên, nhưng hiện nay nhiều hồ và đập thủy lợi trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã sụt giảm nguồn nước khá lớn so với mức bình thường.
Nhiều hồ chứa đã ở mực nước chết. Theo dự báo, mùa mưa năm nay khả năng đến muộn so với nhiều năm tại Lâm Đồng, nguy cơ hạn hán sẽ diễn ra trên diện rộng.
Chưa đến đỉnh điểm mùa khô hạn, nhưng cánh đồng lúa Tà In có diện tích hơn 80 hectare này đang trong tình trạng thiếu nước.
Dòng nước dẫn về đồng trong những con mương nhỏ đang chảy yếu dần. Những dãy cà phê này đang mùa trổ bông cũng chung tình cảnh.
Huyện Đức Trọng có 6 đập dâng, 33 hồ thủy lợi, 6 trạm bơm, nhưng hiện mực nước tại nhiều hồ chứa thấp hơn mức trung bình khá lớn.
Khiến hơn 30.000 hectare cây gieo trồng hàng năm và hơn 20.000 cây lâu năm bị ảnh hưởng do nguy cơ thiếu nước.
Chúng tôi cũng đã cùng với các đơn vị, các phòng ban chức năng đi làm việc đối với các xã và có cái việc có những cái phương án để đưa ra những cái tình huống.
Để xử lý những.
Với những cái diện tích mà không có khả năng phục vụ tưới được thì chúng tôi sẽ có cái việc là hỗ trợ nhân dân.
Cùng với huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra cảnh báo khả năng thiếu hụt nguồn nước trong mùa khô năm nay ở mức cao.
Đối với các địa phương còn lại trong toàn tỉnh, hiện mức nước các hồ thủy điện và hồ chứa lớn trên địa bàn đều dưới mức dâng bình thường.
Từ 0,7 đến gần 12 mét, tỉnh Lâm Đồng cũng đã đưa ra các giải pháp chống hạn cấp bách và lâu dài với nhu cầu kinh phí hơn 127 tỷ đồng.